Như thường lệ, cứ đến những ngày cận Tết thì tình hình buôn lậu càng diễn biến phức tạp hơn.
Thực hiện chỉ đạo của Ban chỉ đạo 389 quốc gia và Bộ Quốc phòng trong đợt cao điểm đấu tranh.
Phòng chống tội phạm buôn lậu, gian lận thương mại trên biển dịp cuối năm và trước Tết Nguyên đán.
Các đơn vị thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh vệ Cảnh sát biển đã tăng cường tuần tra kiểm soát trên các vùng biển của cả nước.
Mới đây thì vùng cảnh sát biển 1 vừa thu giữ và xử lý nhiều tàu chở hàng hóa chưa rõ nguồn gốc trên vùng biển Vịnh Bắc Bộ.
Đây là một tàu chở than không rõ nguồn gốc do lực lượng cảnh sát biển vừa bắt giữ xử lý.
Dịp cuối năm và trước Tết Nguyên đán, tình hình buôn lậu, gian lận thương mại có nhiều diễn biến phức tạp trên vùng biển Hải Phòng, Quảng Ninh.
Tàu QN 787 của công ty thương mại và vận tải Bình An chở hơn 2.800 tấn than.
Tại thời điểm kiểm tra hôm nay, chủ tàu không xuất trình được hóa đơn, chứng từ hợp pháp về nguồn gốc số than này.
Sau hơn một tháng thực hiện đợt cao điểm, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã trực tiếp và phối hợp bắt giữ xử lý 7 vụ sai phạm về buôn lậu.
Gian lận thương mại với các mặt hàng than dầu và phá một vụ án về ma túy.
Qua đó thu giữ hơn 10.000 tấn than, hàng chục nghìn lít dầu đeo và pháo lậu. Biện pháp xử lý hiện tại bây giờ chúng tôi sẽ lập biên bản vi phạm hành chính và tạm thời tạm giữ phương tiện.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đang quản lý vùng biển của 10 tỉnh thành phía Bắc.
Với chiều dài hơn 760 km, đơn vị đang duy trì lực lượng tuần tra, mũi trinh sát ở các vùng biển trọng điểm như Quảng Ninh, Hải Phòng, Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Đặc biệt là tăng cường lực lượng trinh sát ở các cửa sông, cửa biển, luồng lạch trên vịnh Bắc Bộ và Bắc miền Trung.
Trên cơ sở đánh giá tình hình vùng biển, chúng tôi lựa chọn các khu vực trọng điểm để chúng tôi bố trí lực lượng.
Xong đó là hàng ngày là chỉ huy, lãnh đạo chỉ huy vùng hàng ngày cũng như hàng tuần là yêu cầu các lực lượng là tăng cường hoạt động ở các địa điểm, địa bàn trọng điểm.
Để nắm chắc các thủ đoạn các đối tượng vi phạm trên biển để đấu tranh có hiệu quả.
Từ nay đến Tết Nguyên đán, lực lượng cảnh sát biển tiếp tục phối hợp với lực lượng biên phòng, công an, hải quan trao đổi thông tin.
Nắm tình hình và đấu tranh hiệu quả đối với các đối tượng, ổ nhóm, đường dây buôn lậu, gian lận thương mại và tội phạm ma túy.